Tại tỉnh Hải Dương, thời gian qua, nhiều hoạt động ý nghĩa đã được triển khai sâu rộng đến các đối tượng người có công với cách mạng, gia đình chính sách nhằm thể hiện lòng biết ơn, đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Nhiều năm nay gia đình ông Hoàng Ngọc Viên, cựu thanh niên xung phong thuộc diện hộ nghèo phải sinh sống trong căn nhà cũ xuống cấp dột nát.
Nắm được hoàn cảnh của gia đình ông, tỉnh đoàn Hải Dương, Hội Cựu Thanh niên Xung phong tỉnh Hải Dương cùng nhà hảo tâm đã ủng hộ 50 triệu đồng để xây dựng một căn nhà mới khang trang hơn.
nhiều năm nay gia đình ông hoàng ngọc viên cựu thanh niên sung phong thuộc diện hộ nghèo phải sinh sống trong căn nhà cũ xuống cấp rột nát
Tỉnh đã tổ chức triển khai tặng hơn 3.500 suất quà cho đối tượng chính sách với tổng giá trị hơn 1,4 tỷ đồng, xây dựng sửa chữa 21 ngôi nhà nhân ái, tư vấn sàng lọc, cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 3.550 đối tượng, tổng giá trị hơn 2 tỷ đồng.

Trong thời gian tới, tỉnh đoàn Hải Dương sẽ tích cực phối hợp với các sở ban ngành, các nhà hảo tâm quan tâm hơn nữa đến những người có công, gia đình chính sách, thực hiện nhiều hoạt động an sinh xã hội hiệu quả hơn.